Tại bệnh viện đến nay 18 năm, đã không ngại khó khăn tình nguyện nhận nhiệm vụ chăm sóc F tại khoa hồi sức tích cực khi khoa này chuyển đổi công năng điều trị COVID-19.
Quá trình chăm sóc người bệnh, chị Hằng đã mắc Covid-19 và ngày 1 tháng 8 được chuyển đến điều trị tại một bệnh viện.
Tại đây, chị Hằng được chăm sóc điều trị tận tình và khỏe lại với kết quả xét nghiệm đủ điều kiện xuất viện.
Ngày 13 tháng 8, khi xe cấp cứu bệnh viện Gia Định đưa chị về quê mẹ ở huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai, cách ly.
Theo nguyện vọng của chị. Tuy nhiên tại đây, chị Hằng đột ngột khó thở, có đưa đến trung tâm y tế nhưng không qua khỏi.
Để ghi nhận nỗ lực, tận tâm chăm sóc điều trị bệnh nhân COVID-19 của điều dưỡng Phương Hằng và bác sĩ Hữu Nhân.
Cũng như các nhân viên y tế khác tử vong do thực hiện nhiệm vụ, Sở Y tế đã đề nghị Bộ Y tế và Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Xem xét đề xuất các cơ quan liên quan ban hành chế độ chính sách và công nhận liệt sĩ cho hai nhân viên y tế theo quy định.
Bác sĩ Tăng Chí Thượng.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm thông tin.
Bên cạnh những y bác sĩ, những người trực tiếp tham gia chống dịch là các cán bộ, chiến sĩ, công an nhân dân.
Một trong lực lượng tuyến đầu chống Covid-19 cũng đã phải căng mình để chiến đấu, quả cảm với đại dịch.
Có những chiến sĩ trẻ đang ngã xuống vì bình yên của nhân dân, để lại rất nhiều nỗi đau xót.
Đó là Trung úy Nguyễn Văn Chiến, 26 tuổi, đội an ninh công an huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Trung úy Nguyễn Văn Chiến hy sinh khi đang làm nhiệm vụ tuần tra.
Phòng chống dịch COVID-19 tại chốt kiểm soát thuộc xã Quỳnh Văn.
Và bị một xe tải đi trên quốc lộ 1 đâm trúng vào đêm ngày 6 tháng 8.
Anh là con trai duy nhất trong gia đình bốn chị em có hoàn cảnh khó khăn.
Mẹ làm nông nuôi con ăn học, còn bố đi làm phụ hộ ở miền Nam.
Đêm ngày 2 tháng 8, truy đuổi một thanh niên vì hành vi chống người thi hành công vụ.
Thượng úy Phan Tấn Tài, 29 tuổi, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận 6 tp hcm đã bị người này ép té.
Và hy sinh vào tối cùng ngày.
Gia đình bố mẹ của Thượng úy Tài cũng thuộc diện khó khăn.
Đồng đội người thân cũng mãi tiếc thương đại úy Lê Huỳnh Nhật Minh, 32 tuổi.
Phó trưởng công an xã Phước Thạnh, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Hy sinh vào ngày 11 tháng 8 khi làm nhiệm vụ truy vết các ca F1 do bị lây nhiễm COVID-19.
Đại úy Minh là con trai duy nhất trong gia đình giàu truyền thống cách mạng.
Cha nguyên là phó trưởng phòng an ninh đối ngoại công an tỉnh, vì lý do sức khỏe vừa mới nghỉ hưu.
Các chiến sĩ trên tuổi đời còn rất trẻ, hy sinh giữa đại dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Tiễn biệt những người chiến sĩ thân thương, hầu hết chỉ là những cái chào vội của đồng đội.
Nhiều người thân còn chưa thể đến thắp một nén hương vĩnh biệt.
Trung úy Chiến, Thượng úy Tài, Đại úy Minh là ba trong rất nhiều tấm gương sáng.
Của người chiến sĩ công an nhân dân hy sinh trong thời bình.
Các anh là những người trẻ dũng cảm, dám dấn thân vì nhiệm vụ.
Sự hy sinh của các anh sẽ là động lực để những người trẻ.
Những người đồng đội của các anh.
Càng quyết tâm xông pha vào cuộc chiến chống dịch, đẩy lùi Covid-19, trả lại bình yên cho xã hội.
Quý vị thân mến, tưởng niệm chính là lời chào tạm biệt muộn màng dành cho những người đã mất.
Cũng là khoảnh khắc để chúng ta nhìn lại những gì mà tất cả chúng ta đã cùng trải qua.
Đất nước ta đã vô cùng kiên cường, vững tâm trước đại dịch.
Hy vọng những khó khăn sẽ sớm qua đi.
Chúng ta, những người đang sống, hãy cố gắng sống thật tốt.
Sống cho mình, sống cho cả phần của.
Những người đã mất. Xin hãy bao dung, yêu thương và trân trọng nhau khi còn có thể.
Vâng, những thông tin mới nhất về tình dịch bệnh COVID-19 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.